Tại tỉnh Kon Tum, sáng ngày 12 tháng 6, tại thành phố Kon Tum thì Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Kon Tum.
Cũng đã tổ chức lễ tôn vinh những người hiến máu tình nguyện năm 2019.
Tham dự buổi lễ có 327 đại biểu tiêu biểu và xuất sắc đại diện cho hàng nghìn người hiến máu.
Và thực hiện vận động hiến máu tình nguyện của tỉnh Con Tum.
Thời gian qua, phong trào hiến máu tình nguyện đã lan tỏa khắp các địa phương đơn vị trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của các tầng lớp nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, toàn tỉnh Kon Tum đã tiếp nhận được gần 3.000 đơn vị máu.
Góp phần đáng kể và tích cực trong chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Giúp cho người bệnh thoát khỏi hiểm nghèo, giúp ngành y tế bớt khó khăn.
Tại lễ tôn vinh, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho 6 gia đình và 2 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh đã tặng giấy khen cho 12 tập thể và 13 cá nhân.
Gia đình và 211 cá nhân tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện.